Với hành vi cố ý gây thương tích, đối tượng Nguyễn Hoàng Thơ, 33 tuổi, trú tại tỉnh Vĩnh Long.
Đã bị công an huyện Nhơn Trạch của tỉnh Đồng Nai khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 2 tháng để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ công an, chiều ngày 30 tháng 9 năm 2020, sau khi nhậu xong.
Nguyễn Văn Mật, 61 tuổi, Nguyễn Hữu Ngọc, 28 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đến một công trường ở xã Đại Phước để đòi tiền nợ của chủ thầu.
Rồi xảy ra mâu thuẫn với lực lượng bảo vệ.
Mật đã gọi cho Phạm Nguyễn Anh Duy, 33 tuổi, quê tỉnh Đắk Lắc và Hoàng Thơ đến.
Tại đây cả nhóm dùng dao chém anh Bùi Văn Đúng.
Tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, gây thương tật 16% rồi nhanh chân bỏ trốn.
Đến ngày 16 tháng 10, công an huyện Nhơn Trạch phối hợp với công an huyện Tam Bình.
Tỉnh Vĩnh Long tiến hành bắt giữ Thơ khi đang trốn ở xã Đôn Châu.
Ba đối tượng còn lại cũng đã bị công an huyện Nhơn Trạch bắt trước đó.
Khi đang trốn tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Đắk Lắk.